Năm 2018, ngành ngân hàng sẽ đẩy mạnh cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu.
Trong đó sẽ hoàn thiện khuôn khổ pháp lý, cơ chế chính sách về tiền tệ và hoạt động ngân hàng.
Đặc biệt là tham mưu cấp có thẩm quyền ban hành chính sách về tiền tệ và hoạt động ngân hàng.
Đây là một trong những nội dung báo cáo của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ ngân hàng năm hai nghìn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2017, Ngân hàng Nhà nước đã thực hiện đồng bộ, linh hoạt các công cụ chính sách tiền tệ.
Để ổn định thị trường tiền tệ, góp phần kiểm soát lạm phát, tạo điều kiện thuận lợi.
Để tổ chức tín dụng giảm lãi suất cho vay và tăng cường khả năng cung ứng tín dụng cho nền kinh tế.
Góp phần hỗ trợ tăng trưởng kinh tế đạt 6,81%, cao nhất trong 10 năm và cao hơn mục tiêu 6,7.
Ước cả năm, tổng phương tiện thanh toán tăng khoảng 16.
Sát với chỉ tiêu định hướng đề ra khoảng 16 mười 18 từ đầu năm.
Nhờ thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp, nguồn vốn tín dụng đã được khơi thông.
Và tăng trưởng tốt ngay từ đầu năm, hỗ trợ tích cực cho tăng trưởng kinh tế.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2017, tín dụng tăng 18.
Để bảo đảm hoạt động ngân hàng của nhà nước an toàn, lành mạnh và bền vững hơn.
Ngân hàng Nhà nước cũng phối hợp với các bộ ngành xây dựng và hoàn thiện dự thảo luật sửa đổi.
Bổ sung luật các tổ chức tín dụng.
Năm 2018, Ngân hàng Nhà nước điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt.
Phối hợp chặt chẽ với chính sách tài khóa và các chính sách kinh tế vĩ mô.
Nhằm bảo đảm ổn định các cân đối vĩ mô và kiểm soát lạm phát.
Hỗ trợ tăng trưởng kinh tế ở mức hợp lý.
Điều hành đồng bộ, linh hoạt các công cụ chính sách tiền tệ.
Để ổn định thị trường tiền tệ, góp phần kiểm soát lạm phát.
Phấn đấu giảm lãi suất cho vay phù hợp với điều kiện kinh tế vĩ mô.
Và trên cơ sở bảo đảm hoạt động an toàn, lành mạnh tài chính.
Tiếp tục điều hành tỷ giá chủ động, linh hoạt, phù hợp tình hình thị trường.
Các cân đối kinh tế vĩ mô, tiền tệ và mục tiêu chính sách tiền tệ.
Ổn định thị trường ngoại tệ, tiếp tục tăng dự trữ ngoại hối khi thị trường thuận lợi.
Tiếp tục thực hiện tốt vai trò quản lý nhà nước đối với thị trường vàng.